Ngày 9 tháng 11, thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Quảng Nam cho biết.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đã phát thông tin kêu gọi thuyền trưởng 21 tàu cá với hơn
Ngư dân đang còn hoạt động trên biển khẩn trương vào nơi tránh trú bão an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam, đến nay.
Hàng ngàn tàu cá của địa phương đã vào nơi trú ẩn an toàn và hiện có 21 tàu cá với hơn 540 ngư dân.
Đang hoạt động trên biển, trong đó có 6 tàu hoạt động ở khu vực biển Hoàng Sa.
Ở khu vực biển Trường Sa và 5 tàu hoạt động cách bờ biển Quảng Nam từ 5 đến 15 hải lý.
Sau khi nhận được thông tin về bão số 6, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đã thường xuyên.
Thông tin về hướng đi, diễn biến của bão để các tàu chủ động tìm nơi tránh trú an toàn.
Nhằm hạn chế thiệt hại do mưa bão gây ra.